Thưa quý vị, so với đảo nổi, cuộc sống ở các đảo chìm thuộc quần đảo Trường Sa luôn khó khăn và gian khổ gấp nhiều lần.
Dù vậy, các thế hệ cán bộ chiến sĩ ở các đảo chìm luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong chuyến ra thăm, động viên cán bộ chiến sĩ nhân dân huyện đảo Trường Sa và nhà giàn JK1 trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc mới đây.
Đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân phối hợp với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương tổ chức lễ cắt băng khánh thành.
Công trình cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng trên đảo Tóc Tan Xê nhằm góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Đồng thời góp phần xây dựng thế trận phòng thủ vững chắc, là điểm tựa giúp cho cán bộ chiến sĩ hải quân cùng với ngư dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ và giữ vững chủ quyền.
Trong hải trình đến với Trường.
Sa năm 2024 mới đây, đơn vị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam thuộc Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương đã phối hợp cùng Quân chủng Hải quân.
Tổ chức khánh thành cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng đảo Tốc Tan Xê.
Công trình được xây dựng với kinh phí trị giá 38 tỷ đồng, được thiết kế đẹp, xây dựng hiện đại, tiện nghi, phù hợp với cảnh quan và môi trường trên đảo.
Đây là nơi sinh hoạt văn hóa, sơ cấp cứu, khám chữa bệnh cho chiến sĩ bộ đội, là nơi tránh bão cho ngư dân khai thác thủy hải sản quanh đảo.
Nhằm mục đích để hỗ trợ cán bộ chiến sĩ nâng cao cái đời sống vật chất và tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như hỗ trợ chăm sóc y tế cho các ngư dân không may gặp những khó khăn trong quá trình ra khơi bám biển.
Với cái nhà văn hóa này, chúng tôi hy vọng cũng sẽ nâng cao ý chí, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ để thực hiện cái nhiệm vụ.
Bảo vệ cái chủ quyền biển đảo của đất nước.
Có nhà văn hóa đa năng đây thì cũng thuận tiện cho việc sinh hoạt, ăn uống.
Còn chiến sĩ tụi em cùng khóa ra đây thì anh em cũng chiến sĩ chung nên là cũng giúp đỡ khó khăn lẫn nhau, đùm bẹp lẫn nhau.
Việc đưa công trình nhà văn hóa vào sử dụng, ngoài góp phần nâng cao chất lượng đời sống văn hóa tinh thần của quân và dân trên đảo Tốc Tan Xê.
Còn mang ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại tại huyện đảo Trường Sa.
Xác định công tác phát triển Đảng là nhiệm vụ thường xuyên và có ý nghĩa quan trọng.
Thời gian qua, các địa phương tại Đà Nẵng đã tập trung khắc phục khó khăn, chú trọng bồi dưỡng, tạo nguồn kết nạp đảng viên.
Qua đó đã góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ về công tác xây dựng Đảng trong tình hình hiện nay.
Ghi nhận tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Được giao nhiệm vụ hướng dẫn bồi dưỡng quần chúng ưu tú trong chi bộ, người đảng viên này thường xuyên nhắc nhở quần chúng thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Thông qua các cuộc trò chuyện thân tình, anh luôn động viên quần chúng tích cực rèn luyện, phấn đấu vào Đảng.
Nắm bắt tư tưởng tâm của các đồng chí này.
Hiện nay là để mà có được.

và nhiệm vụ này là để mà các đồng chí nhận đúng việc có nhiệm vụ
Có hướng để mình phấn đấu.
Xác định công tác đào tạo nguồn và phát triển đảng viên là nhiệm vụ trọng tâm.
Những năm gần đây, chi bộ này đã chủ động xây dựng kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng cho quần chúng ưu tú tại thôn.
Không chỉ phân công đảng viên trực tiếp giúp đỡ, chi bộ cũng thường xuyên gặp gỡ để nắm bắt tư tưởng, nguyện vọng để kịp thời giúp đỡ quần chúng đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Cấp ủy thường xuyên là tổ chức xuống nắm bắt tâm tư tình cảm của quần chúng.
Cũng như cái sự phấn đấu, phấn đấu tham gia cái phong trào ở địa phương có đạt kết quả không?
Từ đó mới lấy đó làm cái chuẩn để mà giới thiệu đề nghị cấp trên phát triển đảng cho quần chúng.
Có thể thấy mặc dù được quan tâm chú trọng nhưng nguồn phát triển đảng viên luôn là thách thức đối với các tri bộ tại khu vực nông thôn.
Bởi phần đông quần chúng trẻ tuổi.
Có trình độ văn hóa thường đi làm ăn xa hoặc tham gia tổ chức đảng ở nơi công tác.
Theo cái chỉ tiêu mà giao phát triển đảng thì chi bộ đã tìm nguồn trước đó một năm rồi.
Đã kèm cặp giới thiệu trước đó rồi, đã chọn rồi.
Cho nên những cái nguồn mà chúng tôi giới thiệu đây là đảm bảo tất cả các nguyên tắc của Đảng về phát triển đảng viên.
Cho nên là sau khi mà phát triển đảng xong thì những cái nguồn này để bổ sung cho cái hệ thống chính trị ở thôn.
Phát triển bảo đảm cả về số lượng và chất lượng.
Tăng thêm năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng là nhiệm vụ được Đảng ủy các xã trên địa bàn huyện Hòa Vang chú trọng thực hiện.
Thông qua nhiều cách làm khác nhau.
Nhờ đó, việc triển khai các nghị quyết, chủ trương, chính sách của Đảng vào cuộc sống ngày càng hiệu quả hơn.